Hướng tới kỷ niệm 131 năm Ngày Quốc tế Lao động ngày 1 tháng 5 tại Đà Nẵng.
Tết công nhân đầu tiên tại vùng kinh tế trọng điểm miền Trung đã được Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tổ chức.
Tham dự buổi lễ có hàng ngàn công nhân đến từ các khu công nghiệp, chế xuất, các cụm công nghiệp tập trung.
Tại các tỉnh Quảng Nam, Thừa Thiên Huế và thành phố Đà Nẵng.
Đặc biệt, ngày Tết công nhân đầu tiên này có sự tham gia trực tiếp của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Và lãnh đạo các tỉnh, thành phố vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Đây là lần thứ hai người đứng đầu chính phủ trực tiếp gặp gỡ, đối thoại với đông đảo người lao động.
Để lắng nghe những tâm tư nguyện vọng và truyền thông điệp của Thủ tướng với người lao động trên cả nước.
Năm 2016, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cam kết trước toàn dân về việc xây dựng một chính phủ kiến tạo.
Phục vụ liêm chính và hành động.
Thủ tướng đã có cuộc gặp gỡ, đối thoại trực tiếp với công nhân lao động tại vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
vào dịp ba mươi tháng bốn năm hai nghìn mười sáu
Tiếp tục tinh thần ấy.
Cuộc gặp gỡ công nhân lần này tại khu vực miền Trung là dịp để Thủ tướng lắng nghe tâm tư.
Nguyện vọng của người lao động, những ý kiến đề xuất của doanh nghiệp để kịp thời tháo gỡ khó khăn.
Hoàn thiện thể chế, tạo điều kiện tốt nhất cho doanh nghiệp phát triển.
Đồng thời cải thiện đời sống và thu nhập của người lao động.
Tôi hy vọng cuộc gặp gỡ lần này chúng ta sẽ có tiếng nói chung về tăng năng suất lao động.
Chính phủ khuyến khích tăng trưởng kinh tế nhanh và bền vững.
Chính phủ ủng hộ phát triển các doanh nghiệp hiện đại về công nghệ, quản trị và chính sách nhân lực.
Chính phủ mong muốn mỗi người lao động phải tự phấn đấu, nỗ lực học tập, không ngừng rèn luyện.
Để thành những người thợ giỏi, công nhân kỹ thuật xuất sắc vì gia đình, vì doanh nghiệp và vì đất nước.
Tại cuộc gặp gỡ đối thoại, đại biểu công nhân đã nêu lên nhiều ý kiến kiến nghị.
Trong đó tập trung chủ yếu vào các vấn đề như bất cập trong việc sử dụng quỹ bảo hiểm.
Thất nghiệp, chính sách động viên công nhân phát huy sáng kiến, cải tiến kỹ thuật để nâng cao năng suất.
Chất lượng lao động, tình trạng còn nhiều doanh nghiệp không thực hiện trách nhiệm khiến cho có công nhân.
Không được hưởng chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã lần lượt trả lời từng câu hỏi của người lao động và chia sẻ.
Để chăm lo tốt hơn cho đời sống của công nhân thì ngoài sự quyết tâm của chính phủ.
Còn cần có sự đồng hành mạnh mẽ của các nhà lãnh đạo các bộ ngành, các địa phương, đặc biệt là cộng đồng doanh nghiệp và những người lao động trực tiếp. Trong ngày Tết.
Công nhân lần đầu được tổ chức tại vùng kinh tế trọng điểm miền Trung, Thủ tướng đã quyết định tặng 20 căn nhà mái ấm công đoàn trị giá 1 tỷ đồng.
Cho những công nhân lao động xuất sắc nhưng có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Trước sự chứng kiến của Thủ tướng cùng các thành viên chính phủ, lãnh đạo các bộ ngành địa phương.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và các doanh nghiệp đã ký cam kết chăm lo phúc lợi cho đoàn viên công đoàn.
Và công nhân lao động năm 2017. Đồng hành cùng chính phủ và tổ chức công đoàn.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đã quyết định tặng 10 máy ấm công đoàn tương đương 500 triệu đồng.
Để hỗ trợ cho những công nhân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở khu vực miền Trung.
Những món quà ý nghĩa này đã thực sự là nguồn động viên lớn lao đối với người lao động trong ngày Tết công nhân.
Lần đầu được tổ chức tại vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.